Trong năm 2016, Hà Nội đã lắp 10 trạm quan trắc môi trường, trong đó cho thấy là nguồn không khí bị ô nhiễm ở Hà Nội có liên quan đến xả thải của xe máy và ô tô.
Để giảm tình trạng ô nhiễm không khí hiện nay, thành phố phải có biện pháp thu hồi hàng triệu ô tô xe máy đã quá đắt.
Nhiều người dân thì đồng tình với chủ trương trên của Hà Nội, tuy nhiên cũng có nhiều người băn khoăn về việc xác định thế nào là xe quá đắt để tiến hành thu hồi.
Chủ trương của thành phố Hà Nội là hạn chế các xe quá niên hạn sử dụng là đúng đắn.
Tuy nhiên, điều mà người dân quan tâm là cách thức thu hồi như thế nào, làm sao để xác định thế nào là xe hết đát để tiến hành thu hồi.
Những năm gần đây, thành phố Hà Nội rất quan tâm đến vấn đề chất lượng không khí.
Từ các trạm quan trắc môi trường đã ghi nhận nguồn ô nhiễm không khí ở Hà Nội có liên quan đến xả thải của xe máy và ô tô.
Hiện nay, Hà Nội có khoảng 2,5 triệu xe máy đăng ký từ trước năm 2000.
Vì thế, việc thu hồi xe quá đắt là điều cần thiết.
Vấn đề đặt ra là cách thức thu hồi cũng cần phải được tính toán kỹ lưỡng.